Bên cạnh Thanh Hóa, Hòa Bình, các địa phương khác cũng đang tăng cường công tác phòng chống bão số 4 sắp đổ bộ.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống cơn bão số 4 tại Hải Phòng.
Đi kiểm tra tại tuyến đê Gia Lộc, huyện Cát Hải và bến cá Ngọc Hải và tuyến đê ven biển quận Đồ Sơn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cũng đề nghị huyện đảo Cát Hải nói riêng và thành phố Hải Phòng nói chung.
Kiên quyết đưa ngư dân nuôi trồng thủy sản trên các lồng bè vào nơi tránh trú an toàn.
Tất cả tàu thuyền đã vào khu neo đậu thì phải có lực lượng kiểm tra an ninh, bảo đảm trật tự.
Không để rủi ro xảy ra ngay tại bến neo đậu, đặc biệt quan tâm lượng du khách tránh trú ở huyện đảo.
Đây là những đối tượng không thông thuộc địa bàn, không có kinh nghiệm ứng phó với thiên tai.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão thành phố phối hợp chặt chẽ với các cơ sở.
Chủ động kiểm tra giả soát các phương án, kế hoạch ứng phó.
Giảm thiểu thiệt hại khi cơn bão số 4 đổ bộ vào Hải Phòng.